Sáng ngày 22 tháng 6, Đoàn Thanh niên Tổng Công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với huyện đảo Nhà Bè hỗ trợ các địa phương xây dựng nông thôn mới.
Phát huy vai trò xung kích tình nguyện của thanh niên công nhân thành phố trong tham gia phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, góp phần hỗ trợ các địa phương xây dựng nông thôn mới.
Trong dịp này, Đoàn Thanh niên Tổng công ty Điện lực thành phố đã hỗ trợ Long Thới xây dựng một tuyến hẻm có hệ thống điện an toàn mỹ quan tiết kiệm.
Sửa chữa điện cho 50 hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, thăm và tặng quà cho gia đình chính sách.
Mẹ Việt Nam anh hùng, tặng một căn nhà tình bạn trị giá 20 triệu đồng cho một hộ gia đình công nhân gặp hoàn cảnh khó khăn.
Hỗ trợ sửa chữa một nhà vệ sinh thân thiện với môi trường cho trường tiểu học Nguyễn Trực và tập huấn kỹ thuật trồng dưa lưới.
Và trồng 500 cây xanh cho trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Hương, xã Phú Xuân.
Thông qua chiến dịch tình nguyện đã góp phần rèn luyện và tạo điều kiện cho thanh niên công nhân tổng công ty.
Giao lưu học tập kinh nghiệm, sự đoàn kết gắn bó giữa các đơn vị trong cụm sản xuất.